Đến cơ quan công an trình báo lại vụ việc, anh Từ Văn Phát, chú phường Thới Bình, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ cho biết, Út là khách hàng quen biết trước đó đã nhiều lần thuê xe của anh.
Ngày 17 tháng 3 năm 2016, Út đến thuê xe ô tô Innova 7 chỗ màu đen với giá thuê là 700.000 đồng một ngày.
Đến tháng 6 năm 2016, bằng chiêu thức thuê xe 5 ngày trả trước 10 ngày.
Ngày trả trước 20 ngày, thuê với giá cao, Trần Văn Út đã thực hiện nhiều vụ lừa đảo.
Thuê xe đem đi cầm lấy tiền ở thành phố Cần Thơ và tỉnh Đồng Tháp.
Với tài ăn nói của mình, có chủ xe đã bị Út lừa đến lần thứ ba.
Như chủ dịch vụ cho thuê xe ở thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Qua xác minh thì chúng tôi phát hiện được là ngoài vụ việc trên.
Còn đối tượng Trần Như Út còn lạm dụng tín nhiệm lừa đảo nhiều đối tượng khác.
Trên địa bàn phố Cần Thơ và địa bàn An Giang, Đồng Tháp.
Xét thấy tính chất nghiêm trọng, chúng tôi là dùng biện pháp nghiệp vụ.
Dùng nhiều biện pháp nghiệp vụ xác minh được đối tượng hiện bỏ trốn ở Khánh Hòa, Nha Trang.
Cuối tháng 6 vừa qua, sau thời gian bỏ trốn khỏi địa phương.
Được sự vận động của cơ quan công an và gia đình.
Út đã ra cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Do nợ nần, không có tiền tiêu xài và trả tiền thuê xe.
Út đã thực hiện hành vi lừa đảo bằng cách thuê xe rồi mang đi cầm lấy tiền trả tiền thuê xe và tiêu xài.
Cứ như vậy, lợi dụng lòng tin của nhiều người, Út đã thuê xe đem đi cầm hết chiếc này đến chiếc khác.
Cho đến khi bị chủ xe phát hiện tố giác với cơ quan công an.
Bằng cái biện pháp là mình tạo niềm tin từ lúc đầu, đã có niềm tin từ trước.
Rồi đến khi mình nảy sinh ý định cầm xe là mình đã có được một khối niềm tin ở các chủ xe.
Nên là em mới thực hiện được cái hành vi của mình.
Mỗi lần em cầm như thế thì còn dư không nhiều.
Thì em cũng dùng cái số tiền đó bỏ túi để tiêu xài cá nhân.
Chỉ trong một thời gian ngắn, Trần Văn Út đã thực hiện chót lọt 9 vụ lừa đảo chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng.
Đây là lời cảnh báo đối với các chủ cho thuê xe tự lái.
Đừng vội cả tin để rồi trở thành nạn nhân của kẻ lừa đảo.